Ngày hôm nay 29 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đinh Bằng My.
Về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi và thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2016 đến tháng 12 năm 2018, bị cáo Đinh Bằng My.
Khi đó là hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội chú huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã gọi 9 nam sinh lên phòng làm việc của mình để thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo My 3 năm 6 tháng tù về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi và 4 năm 6 tháng tù về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội danh của bị cáo Đinh Bằng My phải chấp hành là 8 năm tù.